Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công an.
Cục Cảnh sát Giao thông vừa ban hành kế hoạch mở đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý và các lễ hội đầu xuân năm 2020.
Thời gian từ ngày 1 tháng 12 năm 2019 đến hết ngày 14 tháng 12 năm 2019.
Trong đợt cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tập trung tấn công trấn áp tội phạm.
Trên phạm vi toàn quốc nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa.
Làm giảm tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các vụ tụ tập.
Gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép, phục vụ nhu cầu đi lại, vui chơi, lễ hội.
Vận tải hành khách hàng hóa của nhân dân trong dịp Tết Dương lịch hai nghìn hai mươi.
Tết Nguyên đán Canh Tý và các lễ hội đầu xuân năm 2020.
Kế hoạch cũng yêu cầu cảnh sát giao thông khi thực hiện nhiệm vụ cần phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Văn hóa ứng xử, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác, chấp hành nghiêm các quy định.
Quy trình công tác và điều lệnh Công an Nhân dân, sẽ xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm.
Tiêu cực trong khi thi hành nhiệm vụ. Trên các lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Đường thủy, cảnh sát giao thông tập trung lực lượng tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông, bố trí các tổ công tác nắm tình hình.
Giả soát lại toàn bộ các phương án phân luồng, chỉ huy điều khiển giao thông để sửa đổi bổ sung.
Hoặc xây mới cho phù hợp, kịp thời huy động lực lượng, phối hợp và bố trí lực lượng thường trực.
Ứng trực để giải quyết khi có dấu hiệu ủn tắc giao thông, không để ủn tắc giao thông kéo dài.
Nhất là các trục chính ra vào Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các tuyến quốc lộ.
Các điểm tổ chức chợ hoa, khu vui chơi, lễ hội.
Thông qua hoạt động tuần tra kiểm soát, chủ động nắm chắc tình hình, phân tích, đánh giá.
Dự báo tình hình hoạt động của các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật trên các tuyến giao thông.
Kịp thời phát hiện bắt giữ tội phạm như cướp, cướp giật, buôn bán vận chuyển ma túy, pháo nổ.
Vũ khí trái phép tập trung tại các tuyến đường bộ từ các tỉnh biên giới phía Bắc về Hà Nội.
Tuyến biên giới Tây Nam về tp Hcm, tuyến biên giới Việt Lào, tuyến đường sắt thống nhất Hà Nội Lạng Sơn, Hà Nội Lào Cai.
Đợt cao điểm chia làm hai đợt, đợt 1 từ ngày 1 tháng 12 năm 2019 đến 14 tháng 12 năm 2019.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tập trung xử lý theo chuyên đề vi phạm nồng độ cồn và ma túy.
Đợt 2 từ ngày 15 tháng 12 năm 2019 đến ngày 14 tháng 2 năm 2019.
Cảnh sát giao thông tất cả các đơn vị sẽ tiến hành gia quân thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội theo mệnh lệnh chỉ đạo ra quân của Bộ.
Trộm xe ô tô, sau đó gọi điện cho chủ xe đòi chuộc.
Đối tượng Đoàn Quốc Thái sinh năm 1999, trú tại ấp Hậu Thuận, xã Hậu Thành, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Vừa bị công an thị xã Cai Lậy tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào đêm ngày 12 tháng 11, Thái trộm xe ô tô biển số 51B 01692 của anh Lê Quang Bảo.
Trú tại ấp Kinh 12 xã Mỹ Phước Tây.
Thị xã Cai Lậy và chạy về xã An Cư, huyện Cái Bè.
Trên đường đi, Thái gọi điện thoại cho anh Bảo.
Biết Thái đang giữ xe của anh Bảo và ra giá chuộc xe là 20 triệu đồng.
Đến ngày 13 tháng 11, Thái đến ấp Hậu Mỹ Phú 1, xã Hậu Mỹ Bắc A, huyện Cái Bè nhận tiền chuộc.
Thì bị công an huyện bắt giữ.
Giả làm người đi đào cây hoặc giả làm người bắt lươn, bắt rắn để tìm hiểu địa hình.
Lợi dụng khi chủ nhà đi vắng, các đối tượng đột nhập vào nhà, đục phá kết sắt hoặc cậy phá tủ, lấy tài sản.
Với thủ đoạn này, các đối tượng đã gây ra trên 10 vụ trộm cắp tài sản.
Tại các huyện Thanh Ba, Cẩm Khê, Yên Lập và Hạ Hòa của tỉnh Phú Thọ và một số huyện của tỉnh Yên Bái.
Khoảng 9 giờ ngày 19 tháng 11, kẻ gian đã đột nhập vào gia đình chị Trần Thị Liên.
Ở khu 9, xã Chuế Lưu, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ, cậy phá kết sắt, trộm cắp toàn bộ tài sản trong két.
Theo khai báo của nạn nhân, gồm 14 chỉ vàng và 70 triệu đồng.
Tổng giá trị thiệt hại khoảng 128 triệu đồng.
Điều đáng nói là kẻ gian đã lợi dụng đúng vào khoảng thời gian chủ nhà đi vắng.
Đi về đến nhà thì thấy con gái nó điện, nó bảo là mẹ ơi, két nhà mình bị nào ý, thì bảo bị thế nào.
Bảo là bây giờ con thấy nó đổ xuống rồi, con hỏi bố ông quét nhà là.
Bố cứ vặt cái két ra quét nhà không mà làm gì đến mức rác phải vặt két.
Thế bảo là thế con xem đằng sau có bục không, nó bảo không, chỉ có vỡ cái miếng ở bên thành thôi.
Thế bảo là thế thì mất trộm rồi con ạ.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 46 giờ đồng hồ kể từ khi nhận được trình báo của bị hại.
Công an huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ đã xác định được thủ phạm gây ra vụ trộm cắp kết sắt trên là Vũ Văn Thuật.
Sinh năm 1989, ở khu 1, xã Thụy Liễu, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Vũ Văn Thuật khai nhận đã gây ra trên 10 vụ trộm cắp kết sắt.
Tại địa bàn các huyện Thanh Ba, Cẩm Khê, Yên Lập và Hạ Hòa của tỉnh Phú Thọ và một số huyện của tỉnh Yên Bái.
Hàng ngày tôi đi cắp là mang theo xe cày đi, nó liềm đi để tôi bắt được rắn.
Thì đi qua những.
Qua những cái tràn ruộng, đi qua những quốc lộ, đi theo những quốc lộ.
Tôi nhìn những tràn ruộng mà tôi vắt lưng vắt rẵn thì thấy có những nhà người ta đóng cửa.
Thì tôi đi theo nhìn xung quanh không thấy ai ở nhà.
Để ý xong không ai ở nhà thì tôi quay xe lại và dựng xe ở.
Gần về nhà. Rồi tôi đột nhập vào là lấy cậy cửa và đi vào trong nhà.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ hàng loạt vụ trộm cắp kết sắt lớn nhỏ.
Bên cạnh thủ đoạn tinh vi của các đối tượng phạm tội thì phần lớn các vụ trộm cắp kết sắt đều xuất phát từ ý thức chủ quan của người dân trong bảo vệ tài sản.
Chúng tôi muốn đề nghị.
Bà con nhân dân.
Một là khi chúng ta rời khỏi nhà thì cũng nên là.
Có ý kiến với những người xung quanh để mà giúp chúng ta quán xuyến lại cái ngôi nhà.
Cái thứ hai cũng nên là phải gia cố lại cái hệ thống tường rào từ phía sau.
Thứ ba là cái hệ thống vòng cửa vào nhà.
Thì cái đối tượng nó cậy phá được cửa là.
Có phần lớn là các cái cửa này làm không đảm bảo cái độ chắc chắn.
Cho nên rằng là.
Đối tượng nó đã dễ dàng cậy phá được.
Hiện nay do kinh tế xã hội phát triển thì bà con có thể có những cái nguồn thu nhập rất cao và có lượng tiền lớn.
Đề nghị là sau khi có được lượng tiền thì cũng khẩn trương để chuyển vào cái tài khoản để lưu giữ tại ngân hàng.
Theo quy luật, vào thời điểm những tháng cuối năm, tội phạm nói chung và tội phạm trộm cắp tài sản nói riêng sẽ có chiều hướng gia tăng.
Để góp phần phòng ngừa các loại tội phạm, Bộ Công an sẽ triển khai kế hoạch mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm nhằm kịp thời phát hiện, bắt giữ các đối tượng phạm tội.
Tuy nhiên, bên cạnh sự vào cuộc đồng bộ của lực lượng công an thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác. Khi phát hiện các biểu hiện nghi vấn, cần báo ngay cơ quan công an tiến hành bắt giữ và xử lý.
Một ổ nhóm sản xuất giấy khám sức khỏe giả với quy mô lớn vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An triệt phá. Đáng nói, những con dấu giả được các đối tượng làm nhái một cách tinh vi, bài bản mà mắt thường không thể phân biệt được.
Sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, công an tp Vinh đã bắt giữ đối tượng cầm đầu ổ nhóm làm giả giấy khám sức khỏe này là Lê Thị Bích, sinh năm 1954, trú tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Bích đã lấy mẫu giấy khám sức khỏe sao thành nhiều bản rồi giao cho Trương Thị Tình và Phan Thị Thành, đều sinh năm 1963, trú tại thành phố Vinh, viết giả nhận xét chữ ký của bác sĩ. Mỗi giấy Bích trả cho các đối tượng này 500 đồng.
Chiều qua, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng khẳng định thông tin bắt cóc trẻ em trên địa bàn thị trấn Liên Nghĩa vừa bị đưa lên mạng vào sáng cùng ngày là không chính xác.
Theo công an huyện Đức Trọng, khoảng 8 giờ sáng ngày 30 tháng 11.
Chị Đoàn Thị Cửu, trú tại thị trấn Liên Nghĩa, đưa hai con trai đi ăn sáng trên đường Lê Quý Đôn, thị trấn Liên Nghĩa.
Sau khi ăn xong, hai cháu ra ngoài chơi thì bị bà Nguyễn Thị Kim Thu, trú tại đường Thống Nhất, bế sang quán cà phê gần đó rồi cởi áo ra cho bú.
Phát hiện sự việc, chị Cửu hô hoán có người bắt cóc trẻ em nên nhiều người liền tới bao vây giữ bà Thu.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã đưa bà Nguyễn Thị Kim Thu về trụ sở để làm việc.
Qua xác minh, xác định bà Nguyễn Thị Kim Thu là người bị mắc chứng bệnh về năng lực hành vi.
Đáng nói, clip quay lại cảnh người dân tạm giữ bà Thu được đưa lên mạng với chú thích là bắt cóc trẻ em.
Lập tức thu hút 3.000 lượt chia sẻ, hơn 500 bình luận tỏ thái độ bức xúc gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Song thật đau lòng là trong thời gian vừa qua đã có nhiều vụ việc xâm hại trẻ em mà thủ phạm lại chính là những người thân thiết với trẻ.
Cùng với lo lắng này thì câu hỏi làm thế nào để sớm phát hiện và ngăn chặn những hành vi xâm hại trẻ em cũng đã được đặt ra.
Bởi thực tiễn cho thấy là dù có nhiều đầu mối tiếp nhận thông tin, nhưng việc xử lý những vụ trẻ em bị xâm hại vẫn chưa thật sự hiệu quả.
Câu chuyện mới xảy ra tại Trung tâm Hỗ trợ Xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh khiến dư luận vừa phẫn nộ vừa lo lắng.
Nơi được cho là an toàn cho những trẻ bất hạnh cơ nhỡ thì trẻ lại bị tấn công tình dục suốt một thời gian dài.
Đối với cái việc mà lãnh đạo và trách nhiệm của cái lãnh đạo của trung tâm hỗ trợ xã hội thì giống như từ đầu Sơn đã nói.
Chỉ đạo là ngay lập tức là ban giám đốc trung tâm phải có cái kiểm điểm của tập thể đã.
Rồi tiếp tục là làm kiểm điểm trách nhiệm của từng cá nhân trong ban giám đốc, kiểm điểm, rà soát kiểm điểm đối với từng ca trực.
Nhưng câu chuyện trên không phải cá biệt.
Theo thống kê của Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Từ năm 2015 đến tháng 6 năm 2019, toàn quốc xảy ra hơn 7.800 vụ xâm hại trẻ em.
Đáng chú ý, mặc dù pháp luật hiện hành quy định trẻ em được bảo vệ bởi 18 cơ quan, tổ chức đoàn thể từ địa phương đến trung ương.
Thế nhưng, nhiều vụ việc và trẻ bị xâm hại lại không được phát hiện bởi các tổ chức này hoặc các cá nhân có trách nhiệm.
Có một vấn đề xảy ra là cơ quan bảo vệ trẻ em thì nhiều.
Nhưng khi có sự việc, vụ việc xảy ra.
Cái người phát hiện lại không phải là cán bộ hoặc là những cái gọi là người mà chịu trách nhiệm về bảo vệ trẻ em.
Đa số là phóng viên, đa số là người dân, thì đây là một cái thực trạng mà chúng ta cần phải chấn chỉnh.
Thực tế, mặc dù đã có Tổng đài quốc gia về bảo vệ trẻ em 1.
Tuy nhiên, việc tiếp nhận, phối hợp xác minh thông tin còn lúng túng, khiến giảm hiệu quả xử lý.
Đặc biệt là trong bối cảnh số lượng trẻ bị xâm hại và có tính chất phức tạp ngày càng gia tăng.
Đáng buồn hơn, có trường hợp trẻ bị xâm hại.
Người thân không biết phải cầu cứu cơ quan nào, khiến cho việc thu thập chứng cứ.
Dấu vết tội phạm gặp nhiều khó khăn. Đã có rất nhiều trường hợp là khi mà trẻ bị xảy ra bạo lực xâm hại hoặc có vấn đề gì đó thì đúng là người dân không.
Biết là kêu ai và tìm ai để mà báo cáo trực tiếp và xử lý ngay lập tức, có tính chất là nhanh gọn, giải quyết cụ thể cái vấn đề mà trẻ em bị bạo lực và xâm hại. Cái câu chuyện bảo là thu gọn đầu mối thì có lẽ là không phải và cũng không nên, mà bây giờ ta phải nâng cao cái trách nhiệm của người đứng đầu, trách nhiệm của cái cơ quan được giao nhiệm vụ.
Và cái vấn đề thực thi đạo đức công vụ quan trọng nhất đó là cấp xã phường.
Chúng ta cũng cần xây dựng cho trẻ kỹ năng sống, khích lệ sự sáng tạo từ các em.
Và quan trọng nhất là các em cần được bảo vệ.
Việt Nam cần đầu tư vào hệ thống bảo vệ trẻ em.
Với đội ngũ nhân viên xã hội được đào tạo và có trách nhiệm hỗ trợ trẻ em.
Gần 30 năm kể từ ngày Việt Nam phê chuẩn Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em.
Đáng tiếc, những vi phạm pháp luật về quyền trẻ em vẫn đang âm thầm xảy ra.
Và có chiều hướng gia tăng cả về số vụ lẫn tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Đã đến lúc các cơ quan có thẩm quyền cần sớm nghiên cứu.
Nâng cao hiệu quả trách nhiệm công vụ trong việc phát hiện.
Ngăn chặn và bảo vệ trẻ em có nguy cơ bị bạo hành, bị xâm hại.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Một vụ lật xe khách đã xảy ra vào khoảng 6 giờ sáng ngày hôm qua.
Tại km số 9 quốc lộ 26 gần khu du lịch Cô Tam, phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vào thời điểm trên, người dân xung quanh nghe nhiều tiếng phanh xe rất gấp.
Sau đó thấy xe dê bánh quay ngược đầu rồi lật sang bên phải đường.
Đè gãy một cột điện và hàng rào một nhà dân.
Trên xe lúc này chỉ có tài xế cùng phụ xe và một hành khách nữ.
Người dân đã nhanh chóng dùng búa xà beng đập kính chắn gió đưa hành khách ra ngoài.
Người phụ nữ bị thương nhẹ ở đầu và được sơ cứu ngay sau đó.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Buôn Ma Thuột đã có mặt.
Khám nghiệm hiện trường làm rõ nguyên nhân.
Chiếc xe khách biển kiểm soát 47B 24439 do tài xế Tôn Thất Hoàng Vũ.
37 tuổi, trú tại thành phố Đà Nẵng điều khiển.
Kiểm tra hiện trường ban đầu cho thấy xe chạy với tốc độ khá nhanh.
Khi đến địa điểm nói trên thì xảy ra tai nạn.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được làm rõ.
Tại tỉnh Bình Định vào chiều ngày hôm qua, tàu SIR 274 thuộc Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã bàn giao 10 thuyền viên cùng thi thể của thuyền trưởng tàu hàng bị chìm trên biển cho cơ quan chức năng.
Vào khoảng 10 giờ 50 phút sáng qua, tàu Toàn Phát 68 bao gồm 11 thuyền viên do ông Lường Xuân Hạnh.
Bốn tuổi ở Thanh Hóa làm thuyền trưởng.
Đang trên hành trình chở 2.950 tấn.
Từ Hải Phòng đi Cần Thơ, khi đến vị trí cách Mũi Yến, thành phố Quy Nhơn khoảng 4 hải lý về phía đông.
Thì bị chìm đột ngột, sau đó mất liên lạc hoàn toàn.
Nhận thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều động tàu SAR 274 khẩn trương tìm kiếm cứu nạn.
Tiếp cận hiện trường, cứu được 10 thuyền viên.
Riêng thuyền trưởng Lường Xuân Hạnh đã ngưng tim ngưng thở.
Các nhân viên cứu nạn trên tàu nỗ lực thực hiện các biện pháp sơ cấp cứu cho ông Hạnh.
Nhưng không có dấu hiệu phục hồi. Ông Hạnh được xác định đã tử vong.
Tỉnh Cà Mau vừa ban bố tình huống khẩn cấp sạt lở bờ biển Đông với đoạn từ Đất Mũi đến Vàm Xoáy.
Thuộc xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, đoạn sạt lở dài 3 cây số.
Do tình huống khẩn cấp nên trước mắt cần thi công xây dựng kè với chiều dài khoảng 1 cây số.
Tại đoạn sạt lở nguy hiểm, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau phối hợp với huyện Ngọc Hiển.
Khoanh vùng khu vực bị sạt lở và có nguy cơ bị sạt lở, thiết lập hành lang an toàn.
Đồng thời vận động các hộ dân di rời tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Nghiêm cấm các tác động vào rừng và đất rừng khu vực sạt lở.
Tỉnh giao cho các sở ngành khảo sát lập thủ tục đầu tư dự án chống sạt lở.
Liên quan đến sự cố chìm tàu Nordana Sofia có trọng tải gần 9.000 tấn.
Vào sáng ngày hôm qua, sau khi phát hiện tại nhiều khu vực bờ biển của xã Kỳ Lợi.
Thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh có hiện tượng cặn dầu máy bị giạt vào bờ.
Các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đã khẩn trương vào cuộc.
Để tìm hiểu nguyên nhân và tập trung khắc phục tình trạng này.
Cặn dầu bị sóng đánh vào bờ kéo dài hơn 3 km dọc tuyến bờ biển.
Thuộc thôn Tân Phúc Thành, xã Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh.
Sau khi phát hiện sự việc, ngành chức năng đã vào cuộc và xác định là do dầu thải.
Trên tàu đắm bị loang khi có sự cố chìm tàu.
Riêng số dầu khoảng 178 tấn ở trên tàu thì vẫn chưa thấy hiện tượng tràn ra ngoài. Cái sự cố tràn dầu này là sự cố tràn dầu máy chạy. Và cái sự cố này thì nó cũng có ảnh hưởng nhiều đến môi trường.
Ngoài sự cố tràn dầu, nhiều trụ bê tông cốt thép tại cầu cảng của Hải đội 2.
Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh cũng bị gãy.
Nguyên nhân được xác định là do nắp đậy khoang hàng của tàu đắm.
Bị sóng đánh vào bờ và chạm với cầu cảng.
Trước tình hình trên, sáng 30 tháng 11, Ban Chỉ huy Biên phòng cửa khẩu Cảng Vũng Áng, Sơn Dương.
Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã phối hợp với thị đoàn Kỳ Anh.
Và lực lượng địa phương tập trung thu gom số cặn dầu.
Tại khu vực thôn Tân Phúc Thành, xã Kỳ Lợi, huyện Kỳ Anh.
Hiện tại thì chúng tôi cũng đang phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Như cảng vụ hải đội 2 rồi.
Thị đội thị xã Kỳ Anh, đoàn thanh niên thị xã cũng như đoàn thị xã, đoàn xã Kỳ Lợi.
Và cấp ủy chính quyền địa phương tiếp tục làm công tác khắc phục hậu quả.
Đặc biệt là đối với cái dầu loang trên mặt nước được sóng đánh do sóng đánh vào bờ.
Được sự chỉ đạo của tỉnh và thị xã thì thị đoàn cũng đã chỉ đạo đoàn xã Kỳ Lợi.
Phối hợp cùng với đoàn thanh niên của các đơn vị như là biên phòng.
Hải quan, bộ đội cảng vụ là cũng đã huy động được hơn 40 đến 50 đoàn viên thanh niên.
Tham gia là để hỗ trợ dọn vệ sinh bờ biển.
Hiện nay, các ban ngành và lực lượng chức năng Hà Tĩnh đang theo dõi sát diễn biến tràn dầu.
Đồng thời phối hợp chủ tàu thuê một đơn vị chuyên xử lý sự cố tràn dầu ở Hải Phòng.
Vào để xử lý nếu có sự cố tràn dầu xảy ra.
Trước đó vào khoảng 4 giờ ngày 28 tháng 11 năm 2019, tàu Nodara Sophie đang trên đường.
Vào cảng Sơn Dương thì bị thủng mạn trái buồng máy khiến nước tràn vào và bị chìm.
Trên tàu có 18 thuyền viên quốc tịch Thái Lan đã được Cảng vụ Hàng hải Hà Tĩnh.
Và lực lượng chức năng cứu hộ kịp thời đưa vào bờ an toàn.
Có đặc điểm là diện tích hẹp, lưu lượng phương tiện thì lại luôn đông đúc.
trong thời gian vừa qua tàu nudara sophie đã được đưa vào bờ an toàn
Cá nhân đã tự ý phá bỏ hộ lan, đấu nối trực tiếp với quốc lộ.
Và thi công công trình ngay trên hành lang an toàn giao thông mà chưa bị cưỡng chế.
Rào chắn gây mất an toàn giao thông.
Và câu chuyện giao thông ngày hôm nay sẽ dành thời lượng để phản ánh về tình trạng này.
Quốc lộ 1A tuyến tránh thành phố Hà Tĩnh vốn dĩ được thi công rào chắn.
Để giảm thiểu mức độ thiệt hại khi tai nạn xảy ra.
Song nhiều hộ lan tôn lượn sóng tại đây ngang nhiên bị phá bỏ như thế này.
Và đây là thủ phạm biến tuyến đường tránh trở thành điểm đen về tai nạn giao thông.
Cái đường đấy cắt qua cái đường quốc lộ thì nó giao nhau mà không có đấy thì thực chất là rất nguy hiểm.
Cho cái việc lưu thông xe cộ cả các phương tiện đi ra vào mà ngay là nhất là dưới gầm cầu vượt nơi ngã ba đường giao qua chỗ cầu vượt đấy là những cái đường mà cắt ra đấy thì thực chất là rất nguy hiểm. Quốc lộ 1A tuyến tránh thành phố Hà Tĩnh có chiều dài 16,4 km.
Sau khi có tuyến đường tránh thì xuất hiện các doanh nghiệp, nhà hàng được cấp đất dọc hai bên.
Theo quy hoạch, các khu vực sản xuất tập trung dọc tuyến tránh phải có đường gom.
Song đến nay, chưa có điểm nào được triển khai xây dựng.
Trong khi tuyến đường chỉ có hai làn xe, không có giải phân cách cứng.
Các phương tiện lưu thông thì luôn đông đúc.

Nên cái việc tham gia giao thông là tiềm ẩn rất nhiều những cái nguy cơ gây mất trật tự an toàn giao thông cũng như là gây ra nhiều cái vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trong thời gian qua.
Hiện tuyến tránh đang tồn tại nhiều điểm đấu nối do doanh nghiệp cá nhân tự mở để phục vụ lợi ích.
Các điểm đấu nối không theo một quy chuẩn giao thông nào, tạo thành nhiều điểm giao cắt.
Từ đó, các xe chở vật liệu xây dựng, chở hàng chạy thẳng ra tuyến tránh.
Gây mất an toàn cho người và phương tiện lưu thông.
Vấn đề này phải được giải quyết tận gốc, tức.
Phải các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Phối hợp với các doanh nghiệp trên địa bàn, trên tuyến đường tránh này.
Có thể xây dựng cái tuyến đường gom.
Còn với lực lượng cảnh sát giao thông.
Như các cơ quan chức năng chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Cũng như phân luồng hướng dẫn giao thông để đảm bảo an toàn giao thông thông suốt.
Không để xảy ra tai nạn giao thông trong thời gian sắp tới.
Mới đây, Cục Quản lý Đường bộ 2.
Bộ Giao thông Vận tải đã ra quân tổng kiểm tra các tổ chức cá nhân vi phạm.
Hoặc có dấu hiệu vi phạm về khai thác sử dụng đất.
Trong phạm vi bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn tránh thành phố Hà Tĩnh.
Hy vọng trong thời gian tới, các điểm đấu nối trái phép.
Sẽ bị ngành chức năng cưỡng chế rào chắn.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Đã đến thời lượng của Có thể bạn quan tâm.
Thao tác đạp chân phanh khi gặp chướng ngại vật.
Là điều tất yếu khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Thế nhưng vì nhiều nguyên nhân.
Thay vì đạp chân phanh.
Nhiều người điều khiển lại đạp chân ga.
Và không làm chủ được chiếc xe của mình.
Gây ra hậu quả hết sức nghiêm trọng.
Thời gian qua tại nhiều địa phương.
Các vụ tai nạn giao thông do người điều khiển.
Không làm chủ được tốc độ, đạp nhầm chân ga.
khiến cho xe lao về phía trước.
Gây tai nạn liên hoàn, thậm chí.
Nhiều phương tiện lao vào tường, vào các quán bên đường.
Đặc biệt khi gặp phải tình huống.
Cần phanh khẩn cấp, do chưa quen.
Dễ rơi vào tình trạng hoảng hốt.
Nên việc nhấn nhầm chân rất dễ xảy ra.
Có khi đã phát hiện là nhấn nhầm chân ga.
Nhưng theo quán tính lại nhấn mạnh thêm.
Và điều này đương nhiên rất nguy hiểm.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn cao.
Vâng, đạp nhầm chân ga với chân phanh.
Được xem là nỗi ám ảnh đối với không ít tài xế.
Đặc biệt là đối với các xe mới.
Và tay lái nữ. Dưới đây là những kinh nghiệm.
Để có thể hạn chế tình huống nhầm chân ga.
Ngoài ý muốn.
Trong một số trường hợp, chân người lái.
Có thể bị trượt khỏi bàn đạp phanh.
Hay trong những tình huống bất ngờ.
Người lái mất bình tĩnh, có thể đạp nhầm chân ga.
Thay vì phanh hoặc ngược lại.
Vì thế, tài xế.
Khi điều khiển xe ô tô cần.
Sử dụng giày đế mỏng, phẳng để.
Thao tác tốt hơn với phanh, ga.
Tài xế cần nắm vững nguyên tắc.
Gót chân không rời.
Sàn xe, chỉ sử dụng chân phải.
Để điều khiển ga và phanh.
Việc giữ vững gót bàn chân dưới sàn.
Giúp vị trí chân luôn đúng, tránh tình trạng.
Đặt nhầm và dễ dàng điều chỉnh lực ga.
hay lực phanh. Phải xem gót chân.
Như là trụ xoay để từ đó xoay.
Bàn chân từ ga qua phanh.
hoặc từ phanh qua ga một cách nhanh chóng.
Thao tác cần phải học và ghi nhớ mỗi khi lên xe.
Thì các nhà sản xuất cũng đã trang bị.
Cho những chiếc xe hệ thống an toàn.
Như hỗ trợ lực phanh, phát hiện khoảng cách.
Chướng ngại vật để tác động tới phanh.
Và hệ thống động cơ. Nhưng những thiết bị này.
Thì chỉ được trang bị trên những chiếc xe dòng.
Cao cấp, đắt tiền, còn hơn 80.
Ở nước ta đang sử dụng xe ô tô phổ thông.
Dạng bình dân, không được trang bị nhiều thiết bị.
An toàn. Vậy cần phải làm thế nào để xe
Bình dân cũng được hỗ trợ thiết bị an toàn này.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Chỉ với vài chi tiết cơ khí đơn giản như thế này.
Một thanh nam châm, hai tấm kim loại.
Cùng một công tắc điện. Sản phẩm này.
Được nhiều người quan tâm và cũng đang.
Được giao bán trên thị trường với tác dụng.
Giúp tài xế tránh được tai nạn do đảm nhầm.
Chân ga khi đang điều khiển ô tô.
Hiện tại trên thị trường.
Thì đến 90% là các loại xe phổ thông.
Những cái xe phổ thông, những cái xe.
Bình dân, xe hạng A, hạng B.
Thì nó không được trang bị.
Rất là nhiều.
Cái tiện ích để phòng.
Những cái tai nạn thảm khốc.
Thì cái thiết bị này nó ra đời.
Là để lấp.
Đầy cái khoảng trống đấy.
Giúp những cái xe phổ thông có những cái tiện ích an toàn.
Không được như xe sang thì nó cũng tiệm cận.
Những cái xe đời mới hiện đại.
Đây là một thiết bị.
Phụ trợ được lắp vào chân ga của ô tô.
Và làm việc như một chân ga bình thường.
Thiết bị chỉ được kích hoạt khi.
Người cầm lái muốn đạp phanh nhưng lại.
Đạp nhầm sang chân ga của ô tô.
Lúc này, lực đạp sẽ lớn hơn lực đạp ga.
Bình thường và hệ thống chống đọc nhầm.
Chân ga sẽ can thiệp ngắt kết nối.
Của chân ga với hệ thống phun xăng không.
Cho xe vọt lên mà chỉ giữ xe nổ máy.
Ở chế độ Galanti. Đồng thời.
Đèn báo lỗi động cơ phát sáng.
Giúp cho người lái an toàn.
Cái này thì khi mình tháo ra.
Thì cái thiết bị ngắt.
Sân ga đảm bảo an toàn này này.
Mình sẽ.
Tách cái chân ga này ra và.
Đưa cái thiết bị này vào.
Khi người lái xe.
Đi mà khi gặp.
Tình huống mà hoảng ấy.
Thì người ta sẽ đạp nhầm.
Thì hệ thống này khi người ta đạp nhầm chân ga.
Thì sẽ đạt và sẽ.
Cái công tắc này nó sẽ hoạt động.
Cái lâm châm này nó sẽ mở ra.
Nó tách ra và nó ngắt mát.
Nó ngắt mát thì lúc đấy là hệ thống.
Ga sẽ không hoạt động nữa.
Bất thể về hệ thống chạy ga anti.
Việc lắp đặt cũng rất dễ dàng.
Với một thợ bình thường.
Chỉ mất khoảng 30 phút.
Không can thiệp nhiều vào hệ thống điều khiển.
Cũng như thay đổi kết cấu cơ khí của xe.
Thiết bị này lắp nó rất đơn giản thôi.
Nó mất tầm nửa tiếng đấy.
Bọn em mất tầm nửa tiếng là xong.
Thiết bị này thôi.
Không có cái gì là khó khăn cả.
Khi mà mình đấu nối.
Cái này vào cái hệ thống điện trong này.
Thì liệu nó có ảnh hưởng gì?
Đến những bộ phận mà truyền tín hiệu.
Từ chân ga về cái hộp đen ở xe không? Dạ.
Vâng, không có ảnh hưởng gì cả.
Khi đạt thì nó ngắt.
Thì khi trở về bình thường.
Thì mình tắt chìa khóa và bật chìa khóa lên.
Trạng thái xe lại trở về hoàn toàn bình thường.
Không có đèn báo lỗi gì cả.
Việc nhầm chân ga khi điều khiển ô tô.
Là nỗi ám ảnh của rất nhiều người.
Nó do nhiều yếu tố.
Từ.
Yếu tố chủ quan đến yếu tố khách quan.
Tác hại của nó gây ra vô cùng lớn.
Thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Nếu mà những cái xe phổ thông.
Mà mình có những cái thiết bị hỗ trợ.
Để mà giúp cho cái người lái.
Kiểm soát được cái hành vi của mình.
Trong những cái tình huống mà nó nguy hiểm.
Thì rất là tốt.
Đấy là cái điều mà cần phải có.
Và cũng nên có.
Để giúp người lái xe kiểm soát xe tốt hơn.
Nhiều sản phẩm đã được lắp đặt.
Trên các phương tiện.
Với chi phí lắp đặt thấp.
Lợi ích mang lại rất lớn.
Nhưng thiết nghĩ các cơ sở sản xuất, lắp đặt.
Cũng nên có những chứng nhận kiểm định chất lượng.
Và trải qua thí nghiệm nghiêm ngặt.
Về tính năng hoạt động.
và đánh giá tác động ảnh hưởng của các hãng xe.
Nếu đạt tiêu chuẩn mới cung cấp rộng rãi trên thị trường.
Thưa quý vị, chúng ta vừa cùng nhau trải qua.
Một nửa thời lượng của chương trình An ninh ngày mới.
Sáng ngày hôm nay và chúng tôi hy vọng là đã đem đến.
Cho quý vị những thông tin hữu ích.
Còn bây giờ mời quý vị cùng gặp gỡ các đồng nghiệp của chúng tôi.
Ở trường quay phía Nam để theo dõi những thông tin.
Văn hóa giải trí thú vị.
xin mời biên tập viên hoàng trí ạ
Hoàng Trí xin được gửi lời chào đến biên tập viên Thu Hương.
Và biên tập viên Nam Hà.
Xin được cảm ơn và gửi lời chào đến quý vị.
Vì đã theo dõi Sáng Phương Nam ngày hôm nay.
Năm 2019 là năm đánh dấu nhiều thành công phòng vé.
Của phim Việt với hai sản phẩm doanh thu gần 200 tỷ đồng.
Song năm 2019 cũng là giai đoạn ồn ào nhất.
Khi mà nhiều đạo diễn, nhà sản xuất kêu gọi khán giả.
Giải cứu phim bằng cách mua vé.
Nhưng có vẻ như những chiến dịch giải cứu đó đều vô hiệu.
Thuật ngữ giải cứu phim Việt được nghe đến nhiều.
Từ giai đoạn tháng 4 năm 2018.
Khi bộ phim Avengers: Cuộc chiến vô cực.
Nhanh chóng đẩy phim 100 ngày bên em.
Của đạo diễn Vũ Ngọc Phượng ra khỏi hệ thống rạp.
Ngay trong cuối tuần đầu tiên.
Đầu năm nay, đạo diễn phim YOLO Bạn chỉ sống một lần.
Cũng lên tiếng về sự bất công của hệ thống rạp.
Đạo diễn này chụp lại nhiều bình luận tích cực về tác phẩm.
Nhưng lại bị xếp quá ít suất ngoài rạp.
Hai bộ phim Việt gần đây cũng xuất hiện những lời kêu gọi.
Từ nhà làm phim.
Phim Thưa mẹ con đi và phim Trời sáng rồi ta ngủ đi thôi.
Cả hai đạo diễn thẳng thắn kêu gọi khán giả.
Hãy cứu phim bằng cách tăng cường đặt mua vé trực tuyến.
Đạo diễn Chung Chí Công cùng ekip.
Còn đưa ra con số cụ thể.
Khán giả để ekip có thể hòa vốn.
Đối với tôi thì rất là quan trọng.
Chỗ là mỗi rạp thì đều phải xem vào.
Cái kết quả của bộ phim.
Bởi vì mỗi rạp đều rất là quan tâm đến doanh thu.
Và tôi hoàn toàn tôn trọng điều đó.
Chính vì vậy nên tôi nghĩ là việc mình kêu gọi khán giả.
Ủng hộ cho bộ phim từ sớm.
Để thấy được cái sức hút của bộ phim.
Từ đó có thể giúp bộ phim được ở lại.
Trong rạp lâu hơn, đó là một vì.
Tôi cần làm với tư cách là người đạo diễn.
Cũng như là cái đứa con.
Cho đứa con tinh thần của mình.
Lời kêu gọi có một phần tác dụng với hai bộ phim kể trên.
Khi kéo thời gian trụ rạp thêm hơn một tuần.
Tuy nhiên, cuối tuần trước.
Câu chuyện giải cứu tiếp tục nóng.
Khi nhà sản xuất Dung Bình Dương.
Khẩn thiết kêu gọi nhà rạp mở thêm suất chiếu.
Cho Ngốc ơi tuổi 17.
Tính Dung cũng thẳng.
Có thể là mít lòng.
Nhưng mong rằng nhà rạp cũng hiểu.
Cho cái nỗi khó khăn của nhà sản xuất.
Còn mình có gì sơ sót.
Thì mình cũng chân thành xin lỗi.
Đau lòng, đó là một cái cá nhân thôi.
Với mình Dung Bình Dương.
Không phát biểu hết.
Cả cái là cơ quan.
Của một cái tập đoàn CGV.
Hoặc là CGV Cinema.
Ở đây Dung chỉ cảm nhận.
Về các cá nhân mình thôi.
Tuy nhiên, sau 2 ngày chiếu sớm.
Ngày 20 và 21 tháng 11.
Các nhà rạp gần như không mặn mà.
Với tác phẩm này.
Đến nay chỉ còn nhà phát hành Lotte.
Giữ từ 1 đến 2 suất chiếu.
Còn Ngốc ơi tuổi 17 đã không còn xuất hiện.
Tại các hệ thống rạp chiếu khác.
Thưa quý vị, ngay sau ồn ào kêu gọi.
Giải cứu phim của Ngốc ơi tuổi 17.
Thì phim Việt lại.
Có cú chuyển mình ngoạn mục.
Chỉ sau một suất chiếu giới thiệu.
Bộ phim remake Anh trai yêu quái.
Của đạo diễn Vũ Ngọc Phượng.
Được mở chiếu sớm 3 ngày.
So với dự kiến ban đầu.
Từ đó có thể thấy rằng là tần suất xếp lịch chiếu.
Của nhà rạp đang vận hành.
Theo kinh tế thị trường.
Theo mức độ ủng hộ của khán giả.
Các nhà làm phim đã có ý kiến trái chiều.
Về câu hỏi liệu phim Việt.
Có phát triển bền vững trong cơ chế vận hành này.
Trong chiều ngày 30 tháng 11.
Nhà phát hành phim Anh trai yêu quái.
Công bố doanh thu lên đến 8 tỷ đồng.
Chỉ trong một ngày công chiếu đầu tiên.
Với đạo diễn Vũ Ngọc Phượng.
Người từng có tác phẩm gần như thất thu tại rạp.
Trước cơn bão Avengers hơn một năm trước.
Thì bảo hộ phim nội địa là cần thiết.
Nhưng đạo diễn này cũng nhận định.
Chính sách bảo hộ chỉ thích hợp.
Qua giai đoạn mặt bằng chất lượng phim đồng đều.
Chứ không thể bảo hộ những tác phẩm sản xuất kiểu chụp giật như hiện nay.
Nếu bây giờ là một bộ phim tốt.
Và sau khi những cái lời kêu gọi đầu tiên.
Để mọi người cùng đến xem.
Và sau khán giả đánh giá tốt và tiếp tục những hoạt động truyền thông PR.
Như là giao lưu này, như là cine tour này.
Thì đó là một điều rất nên.
Nhưng mà một bộ phim bị khán giả quay lưng.
Số lượng suất chiếu không được như ý, số lượng suất chiếu thấp.
Và sau đó lên tiếng kêu ca.
Và bảo là do bị ép suất hay là.
Kêu cứu thì tôi nghĩ rằng là.
Đấy là một điều không nên.
Hãy truyền thông thật tốt, nhưng mà để mà làm truyền thông tốt thì đầu.
Tiên, chất lượng phim tốt, chất lượng phim tốt.
Rồi làm truyền thông thật là mạnh.
Thì lúc đó khán giả đến và khán giả sẽ cảm thấy là.
Những lời truyền thông đấy nó rất là xứng đáng.
Còn bây giờ cầu cứu kêu gọi những khán giả.
Đến xem một bộ phim thảm thương.
Thì tự nhiên hình ảnh của nhà làm phim cũng rất là thảm thương.
Phần lớn khán giả nhìn nhận.
Vào những cuộc giải cứu phim Việt.
Đều sẽ có chung quan điểm với Vũ Ngọc Phượng.
Tâm thế kêu cứu khiến khán giả mua vé.
Như thương hại tác phẩm.
Song với phần lớn nhà sản xuất khác.
Cơ chế vận hành theo kinh tế thị trường.
Giữa nhà sản xuất, nhà phát hành và nhà rạp.
Đang bóc chết những ekip trẻ.
Và ekip phim màu sắc nghệ thuật phim Art House.
Sáng Phương Nam đã ghi nhận.
Một số đề xuất bảo hộ phim nội địa.
Trong giai đoạn hiện nay.
Chắc chắn là phải có điều đó.
Nếu chúng ta muốn thị trường phim Việt phát triển.
Đây là một cái điều tất yếu.
Một cái đứa bé.
Một đứa con trong gia đình của mình.
Nó mới lớn lên.
Thì mình phải cho nó cơ hội.
Điển hình giống như Thái Lan thôi.
Thái Lan là một cái nước giống như mình vậy thôi.
Nhưng mà họ có một cái cơ chế bảo hộ.
Có nghĩa là khi mà phim phim nội địa của họ.
Thì họ sẽ có cái barem.
Về cái barem nó cũng là một cái vấn đề.
Nó cũng là.
Hơi bị khó.
Có nghĩa là nó phải.
Có một cái.
Hội thẩm định.
Để mà biết cái phim nó tốt hay là không.
Có thể nói rằng là kỹ thuật làm phim của.
Các nhà làm phim ở trong nước cũng giống như là.
Sự quan tâm của khán giả ngày càng lớn.
Nhưng vẫn thấy đâu đó.
Vẫn thấy được là cái số lượng phim của chúng ta.
Vẫn còn khiêm tốn.
Chính vì vậy nên.
Có những cái chính sách bảo hộ phim.
Phần trăm cái phim Việt phải được ưu tiên nhiều hơn.
So với lại phim ngoại nhập.
Số lượng phần trăm đó nên được tôn trọng.
Bởi vì trong văn bản thì có nhưng mà.
Gần như là cái số lượng thực tế nó không đạt được điều đó.
Tất cả những nhà làm phim đều rất mong muốn.
Và họ bây giờ đang rất là lo lắng.
Rằng là 3 ngày đầu ra phim.
Cuối tuần đầu tiên nó sẽ như thế nào.
Thì nếu như có một cái chính sách bảo hộ.
Được là phim Việt.
Trong cái cuối tuần đầu tiên được bảo hộ và.
Và cái số lượng rạp được chiếu rộng khắp.
Thì đó sẽ là một cái tín hiệu mà rất là vui mừng cho những nhà làm phim.